Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn gửi các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long yêu cầu chủ động ứng phó với gia tăng lũ nội đồng ở khu vực này do ảnh hưởng của sự cố vỡ đập ở Lào và lũ thượng nguồn sông Mekong đang lên.
Do tác động của sự cố vỡ đập và lũ đầu nguồn sông Mekong đang lên, kết hợp với kỳ triều cường cuối tháng 7 sẽ làm mực nước lũ nội đồng ở đồng bằng sông Cửu Long tăng mạnh đến cuối tháng 7 năm 2000.
Mực nước tại Tân Châu có thể đạt từ 2,6 đến 3 mét, tại Châu Đốc đạt từ 2,2 đến 2,5 mét.
Để bảo vệ sản xuất nông nghiệp, Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố khu vực triển khai thực hiện các giải pháp ứng phó với tình trạng ngập lũ, đặc biệt cho các diện tích lúa hè thu ngoài.
để bảo vệ sản xuất nông nghiệp tổng cục thủy lợi đề nghị sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh thành phố khu vực triển khai thực hiện các giải phó